Cách ly F1 tại nhà ở Hà Nội, người dân phản ứng như thế nào?
Giám đốc Sở Y tế Hà Nội, bà Trần Thị Nhị Hà cho biết, cách ly F1 của thành phố sẽ linh hoạt, phù hợp với tình hình thực tế.
Hàng xóm yên tâm cùng giám sát cách ly F1 tại nhà.
Phóng viên báo Sức khỏe và Đời sống đã đến phường Trung Văn, quận Nam Từ Liêm, là phường đầu tiên thực hiện cho cách ly F1 tại nhà của Hà Nội trong đợt dịch này.
Phường Trung Văn có quy mô 43.000 dân, bà Nguyễn Thị Lụa, Phó Chủ tịch phường cho biết, mô hình thực hiện cách ly F1 tại nhà, Bộ Y tế đã có sự chỉ đạo từ lâu.
Do vậy, khi trên địa bàn phường có các F1 đáp ứng được các điều kiện theo quy định của Bộ Y tế, phường đã thí điểm thực hiện ngay.
Thời gian qua, trên địa bàn phường có 11 F1 đã hoàn thành cách ly tại nhà. Sức khỏe của 11 F1 này ổn định, đã cho xét nghiệm âm tính 3 lần.
Đánh giá bước đầu về ý thức thực hiện cách ly của người dân, bà Lụa cho biết rằng các trường hợp F1 được cách ly tại nhà chấp hành rất nghiêm túc.
Người dân trên địa bàn phường cũng rất ủng hộ mô hình này.
Bác Bùi Trí Dinh, 80 tuổi chia sẻ.
Rất vui khi được thực hiện cách ly tại nhà, bởi bản thân tôi tuổi đã cao.
Lại có nhiều bệnh nền, nếu đi cách ly tập trung sẽ rất bất tiện.
Hiện con dâu và cháu nhỏ cũng thực hiện cách ly tại nhà, các cháu vẫn học hành, làm việc bình thường, cuộc sống không bị ảnh hưởng, xáo trộn gì.
Trong quá trình cách ly, gia đình được phường và tổ dân phố quan tâm, giúp đỡ nên không khó khăn hay thiếu thốn gì.
Hàng xóm xung quanh cũng luôn gọi điện hỏi thăm sức khỏe.
Được cách ly tại nhà nên gia đình cảm thấy yên tâm, thoải mái, sức khỏe của các thành viên đều tốt.
Ông Nguyễn Văn Sơn, tổ trưởng tổ dân phố số 11, phường Trung Văn cho biết.
Trong quá trình thực hiện cách ly, tổ dân phố giao cho chi hội phụ nữ và người cao tuổi thăm hỏi thường xuyên, giúp đỡ các gia đình mua nhu yếu phẩm hàng ngày.
Tổ covid cộng đồng bố trí trước mỗi nhà một lọ sát khuẩn.
Các thành viên mua đồ về, thực hiện sát khuẩn tay, sau đó gọi điện cho gia đình xuống lấy.
Rác thải của các gia đình, tổ dân phố cũng thực hiện khử khuẩn trước khi mang đi thu gom.
Hàng xóm xung quanh không có gì kỳ thị, mọi sinh hoạt tại đây vẫn diễn ra bình thường.
Khi các gia đình hoàn thành việc cách ly, người dân trong tổ rất phấn khởi.
Bà Nguyễn Thị Điệp, hàng xóm của người cách ly F1 nói.
Sát nhà có 2 F0 đang điều trị tại bệnh viện, 3 F1 đang thực hiện cách ly tại nhà, nhưng gia đình bác không thấy lo lắng.
Ở đây, lực lượng chức năng luôn giám sát thường xuyên.
Hơn nữa, các gia đình chấp hành cách ly rất nghiêm túc nên mọi người không có e dè hay sợ hãi gì.
Quy trình thực hiện cách ly, kiểm soát F1 rất chặt chẽ.
Bà Nguyễn Thị Lụa cho phóng viên biết thêm, trước khi ra quyết định cho F1 cách ly tại nhà.
Phải xem xét rất nhiều yếu tố và có sự tham mưu của ngành y tế.
Chúng tôi phải phân tích các trường hợp tiếp xúc với F0 như thế nào, nhiều hay ít.
Kết quả xét nghiệm PCR phải âm tính, đồng thời phải kèm các điều kiện khác như nhà có phòng riêng.
Nhà vệ sinh riêng, có người chăm sóc, khi đáp ứng các điều kiện mới cho cách ly ở nhà.
Những trường hợp tiếp xúc với F nhiều, nguy cơ cao thì đưa đi cách ly tập trung.
Luôn linh hoạt trong công tác xử lý các ca lây nhiễm, cũng bởi quy trình nghiêm ngặt và xét trên rất nhiều yếu tố.
Nên rất khó có trường hợp trong thời gian cách ly tại nhà chuyển từ F1 sang F0, bà Lụa cho biết.
Quy trình kiểm soát F1 cách ly tại nhà rất chặt chẽ. Lực lượng chức năng tiến hành đặt barrier quanh nhà.
Treo biển cách ly y tế không tiếp xúc gần, trước cửa có dung dịch sát khuẩn.
Ban ngày, tổ Covid cộng đồng giám sát, ban đêm, lực lượng bảo vệ và cảnh sát khu vực sẽ trực.
Y tế phường thường xuyên kiểm tra, theo dõi sức khỏe tại nhà.
Hiện tại, phường đang lên phương án mở rộng mô hình này nếu đáp ứng các đề xuất của bên y tế.
Sẽ cho thực hiện cách ly tại nhà, mở rộng cho nhiều đối tượng.
Tuy nhiên, bà Lụa cũng bày tỏ lo lắng.
Với diễn biến dịch bệnh như hiện nay, thời gian tới, mô hình này sẽ được nhân rộng.
Do đó, đòi hỏi sự.
Tập trung rất cao của địa phương.
Nếu như số F1 cách ly tại nhà tăng cao, phường phải nghiên cứu để bổ sung thêm lực lượng hỗ trợ giám sát.
Bởi lực lượng chức năng tại cơ sở rất mỏng, khó đáp ứng được việc giám sát.
Theo dõi người cách ly nếu thực hiện quy mô lớn.
Tổ covid cộng đồng tuy đông nhưng không có kinh nghiệm chuyên môn.
Thực tế, có những trường hợp cố tình chống đối, đòi hỏi phải có lực lượng chức năng ra mặt.
Ý thức người thực hiện cách ly tốt.
Nhưng nếu cứ quây barrier quanh nhà mà không có lực lượng chức năng giám sát.
Người dân sẽ bức xúc và không cảm thấy yên tâm.
Được biết, Sở Y tế Hà Nội đã có văn bản hướng dẫn về cách ly tại nhà.
Hướng dẫn chính quyền địa phương, tổ covid cộng đồng, y tế cơ sở kiểm tra, giả soát.
Tổ chức cách ly F1 tại nhà nếu đủ điều kiện hoặc tại cơ sở lưu trú hoặc cách ly tập trung.
Bà Trần Thị Nhị Hà, Giám đốc Sở Y tế cho biết.
Hà Nội từng thực hiện tốt cách ly F1, F2 tại nhà.
Đối với một số trường hợp đặc thù như người cao tuổi, trẻ em, phụ nữ mang thai.
Tuy nhiên, để thực hiện cách ly F1 tại nhà.
Cần có sự phối hợp chặt chẽ, giám sát của chính quyền địa phương.
Công tác truyền thông cũng như ý thức người dân khi được cách ly tại nhà.
Việc cách ly tại nhà cũng sẽ giảm gánh nặng cho cơ quan y tế.
Khi số lượng các F0, F1 tăng cao, bà Hà nói.
Khoảng 2 tuần trước, con trai của chị Thu xét nghiệm dương tính với nCoV.
Sau khi trở về từ thành phố Hồ Chí Minh.
Được đưa vào bệnh viện điều trị.
Lực lượng liên ngành phường Trung Văn đã đến để điều tra dịch tễ.
Gia đình chị có bố mẹ trên 70 tuổi đã tiêm hai mũi vaccine.
Và cháu nhỏ 7 tuổi, đủ điều kiện để cách ly tại nhà.
Đây cũng là điểm cách ly y tế tại nhà đầu tiên của phường Trung Văn.
Tôi vẫn có thể làm việc trực tuyến, kèm cặp cháu học và chăm sóc bố mẹ.
Sinh hoạt của gia đình không nhiều xáo trộn.
Tôi thấy cách ly tại nhà như thế này an toàn hơn đi cách ly tập trung, chị Thu nói.
Ông Nguyễn Đắc Long.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Trung Văn.
Đánh giá mô hình cách ly y tế tại nhà giúp tránh được tâm lý hoang mang cho người bệnh.
Người nhà, giảm tải cho điểm cách ly tập trung.
Để thực hiện tốt mô hình này, cần có sự đồng thuận của người dân trong khu vực.
Việc cử người giám sát, hỗ trợ F1 trong suốt 24 giờ trong ngày là bắt buộc.
Để đảm bảo an toàn cho cộng đồng.
Tuy nhiên, việc này cũng gây áp lực rất lớn cho lực lượng phòng chống dịch cơ sở.
Ngoài việc giám sát F1.
Chúng tôi phải chia người thực hiện các nhiệm vụ khác như tiêm vaccine.
Khoanh vùng điều tra dịch tễ.
Khi số lượng F1 cách ly tại nhà tăng lên.
Sẽ là thách thức lớn cho chính quyền địa phương.
Ông Long nói và cho hay, hiện cán bộ, nhân viên phường có hơn 20 người.
Trong suốt đợt dịch, họ phải kiêm nhiệm nhiều vị trí.
Việt Nam sẽ phải tiếp tục chống dịch COVID-19 trong thời gian dài.
Và dần hình thành nếp sống, ứng xử phù hợp trong điều kiện có dịch bệnh.
Tiếp tục áp dụng các biện pháp cơ bản phòng chống dịch trong trạng thái.
Bình thường mới như đeo khẩu trang khi ra khỏi nhà.
Tại các nơi công cộng và trên các phương tiện giao thông công cộng.
Thường xuyên rửa tay bằng xà phòng hoặc dung dịch sát khuẩn.
Hạn chế tụ tập đông người ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện.
Giữ khoảng cách an toàn khi tiếp xúc.
Để chủ động phòng chống dịch COVID-19 trong trạng thái bình thường mới.
Bộ Y tế mong muốn và kêu gọi mỗi người dân Việt Nam.
Cùng nhau thực hiện chung sống an toàn với đại dịch COVID-19.
Bộ Y tế gửi đến bạn thông điệp 5K: khẩu trang, khử khuẩn, khoảng cách.
Không tụ tập, khai báo y tế với các nội dung chính sau đây.
Khẩu trang, đeo khẩu trang vải thường xuyên tại nơi công cộng.
Nơi tập trung đông người, đeo khẩu trang y tế tại các cơ sở y tế.
Khu cách ly, khử khuẩn, rửa tay thường xuyên bằng xà phòng.
hoặc dung dịch sát khuẩn tay, vệ sinh các bề mặt.
Vật dụng thường xuyên tiếp xúc như tay nắm cửa, điện thoại.
Máy tính bảng, mặt bàn, mặt ghế, giữ vệ sinh, lau rửa và để nhà cửa thông thoáng.
Khoảng cách, giữ khoảng cách khi tiếp xúc với người khác. Không tụ tập đông người.
Khai báo y tế, thực hiện khai báo y tế trên ứng dụng PC Covid.
Khi có dấu hiệu sốt, ho, khó thở hay gọi điện cho đường dây nóng của Bộ Y tế.
một nghìn chín trăm linh chín nghìn chín mươi năm hoặc đường dây nóng của y tế địa phương

Phương để được tư vấn.